Tòa án Nhân dân tp Hcm vừa quyết định dời phiên tòa xét xử bị can Tất Thành Cang.
Và chín đồng phạm liên quan sai phạm chuyển nhượng 32 hectare đất dự án Phước Kiển, huyện Nhà Bè.
Và dự án khu dân cư ven sông quận 7 từ ngày 22 tháng 9 sang ngày 10 tháng 10.
Lý do là vì bị cáo Phan Thanh Tâm, cựu phó chánh văn phòng Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh sức khỏe không tốt.
Đồng thời, luật sư của bị cáo có lý do khách quan không thể tham gia phiên tòa ngày 22 tháng 9.
Trong vụ án này, các bị cáo bị truy tố về cùng tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí theo khoảng 3 điều 219 Bộ luật hình sự, khung hình phạt là từ 10 đến 20 năm tù.
Theo cáo trạng, công ty Tân Thuận là 100% vốn nhà nước, là chủ đầu tư hai dự án Phước Kiển và khu dân cư ven sông.
Năm 2017, công ty Tân Thuận đã chuyển nhượng 32 hectare đất dự án Phước Kiển giá 1,29 triệu đồng mỗi mét vuông.
Gây thiệt hại cho nhà nước hơn 202,6 tỷ đồng.
Chuyển nhượng dự án khu 4.
Khu dân cư ven sông cho công ty Quốc Cường Gia Lai, gây thiệt hại của nhà nước hơn 532,4 tỷ đồng.
Quá trình chuyển nhượng hai dự án, Tất Thành Cang, Trần Công Thiện và các đồng phạm.
Đã thực hiện các thủ tục trái quy định của pháp luật, không thẩm định giá đấu giá, gây tổng thiệt hại hơn 735 tỷ đồng.
Bị cáo Trần Công Thiện có vai trò chủ mưu xuyên suốt.
Với vai trò Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 5 tháng 2 năm 2016 đến ngày 7 tháng 1 năm 2019.
Bị cáo Tất Thành Cang có bút phê đồng ý vào tờ trình số 1206 ngày 25 tháng 5 năm 2015 của Văn phòng Thành ủy.
Về việc xin chủ trương cho công ty Tân Thuận chuyển nhượng dự án khu dân cư Phước Kiển.
Mà không báo cáo Ban Thường vụ Thành ủy quyết định.
Trong vụ án Tất Thành Cang và chín bị cáo bán rẻ dự án ngày 23 tháng 11 năm 2017.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm ban hành quyết định số 6171 chấp thuận chuyển nhượng một phần dự án khu dân cư ven sông.
Cho công ty Quốc Cường Gia Lai.
Cơ quan an ninh điều tra công an tp hcm đã tách nhóm hành vi liên quan trách nhiệm các cá nhân có liên quan.
đến việc ban hành quyết định sáu nghìn một trăm bảy mươi một
Trách nhiệm của bà Nguyễn Thị Như Loan là tổng giám đốc công ty Quốc Cường Gia Lai.
Để tiếp tục điều tra xử lý trách nhiệm sau.